Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khởi tố vụ án, khởi tố 14 bị can.
Liên quan đến hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do mâu thuẫn cá nhân với Lê Quốc Phú, đêm 9 tháng 2, nhóm Phạm Nguyễn Bảo Thạch.
Trú tại xã Thủy Bằng, thành phố Huế, hẹn nhóm của Phú mang theo nhiều dao kiếm tự chế, vỏ chai bia.
Sử dụng xe máy chạy trên đường phố tìm nhau giải quyết mâu thuẫn.
Khi tới ngã tư đường Điện Biên Phủ và Đào Tấn, phường Trường An.
Thì hai nhóm gặp nhau rượt đuổi đánh chém nhau.
Nhận được thông tin, lực lượng công an kịp thời ngăn chặn hai nhóm.
Không để xảy ra hậu quả gây thương tích và bắt giữ được một số đối tượng.